Trong những năm qua, nhờ làm tốt công tác y tế dự phòng, nước ta đã thanh toán được nhiều bệnh truyền nhiễm như bệnh phong, bại liệt, các bệnh bạch hầu, ho gà, viêm não Nhật Bản, sởi cũng đã giảm hàng trăm lần so với trước khi triển khai tiêm chủng.